Để hỗ trợ các địa phương khi có yêu cầu.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chỉ đạo rà soát phương án ứng phó, sẵn sàng triển khai lực lượng phương tiện hỗ trợ công tác sơ tán.
Di dời dân, tìm kiếm cứu nạn khi có yêu cầu.
Bộ Quốc phòng chỉ đạo Bộ đội Biên phòng kiểm đếm, kêu gọi hướng dẫn đảm bảo an toàn tàu thuyền.
Bộ Ngoại giao chủ động công hàm gửi các quốc gia, vùng lãnh thổ tạo điều kiện cho tàu Việt Nam.
Vào trú tránh và hỗ trợ khi có yêu cầu.
Thông tấn xã Việt Nam, Đài truyền hình Việt Nam, Đài Tiếng nói Việt Nam và các cơ quan báo chí tăng cường thời lượng.
Đưa tin kịp thời diễn biến của bão và nguy cơ mưa lũ, công tác chỉ đạo ứng phó để người dân biết chủ động phòng tránh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Và nguy cơ mưa lũ, sạt lở đất, lũ quét, xác định các nguy cơ rủi ro do thiên tai, xây dựng kịch bản điều hành ứng phó.
Để chỉ đạo các biện pháp cụ thể, ứng phó kịp thời, hiệu quả, hạn chế thiệt hại.
Trước hết tập trung bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân, chuẩn bị sẵn sàng công tác chỉ đạo tại hiện trường.
Như vậy, được cảnh báo là cơn bão rất mạnh, các tỉnh thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Kiên Giang.
Cần hết sức tập trung bám sát diễn biến của cơn bão số 9, tránh để bị động bất ngờ.
Còn đối với ngư dân, cách tốt nhất là vào bờ hoặc là tìm nơi tránh trú an toàn để bảo vệ chính bạn và tài sản của mình.
Và những tin tức mới nhất về cơn bão số 9 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.